Vật lại hiện trường nhằm tẩu thoát. Tuy nhiên, tổ công tác đã bắt giữ được các đối tượng và bảo đảm an toàn cho lực lượng vây bắt. Nhóm đối tượng bị bắt giữ gồm Hạng A Sinh, Hạng A Thảo, Sùng A Giàng, Cứ A Phổng và một số đối tượng bỏ chạy. Vật chứng thu giữ gồm hơn 100 lóng gỗ nghiến dạng thớt hình tròn, 9 xe mô tô và một số vật chứng khác có liên quan.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang, trên địa bàn thị trấn An Châu vừa xảy ra vụ sạt lở đất khiến một người tử vong.
Vào khoảng 1:30 chiều nay, hai vợ chồng ông Nguyễn Thanh Bình và bà Nguyễn Thị Thơm ở thị trấn An Châu đang ngủ trưa trong nhà thì phát hiện một.
Sau đó một lượng lớn đất đá ở khu đồi bên cạnh sạt lở xuống ngôi nhà của vợ chồng bà Thơm, khiến bà Thơm bị cả mảng tường dồn đẩy ra phía ngoài, còn ông Bình bị mắc kẹt.
Ngay sau khi nhận được tin báo, 100 cán bộ chiến sĩ và người dân cùng với hai máy xúc đã tới tìm kiếm cứu nạn.
Cho đến 3 rưỡi chiều, các lực lượng tiếp cận được khu vực người bị mắc kẹt. Do bị khối lượng lớn đất đá đè vào người nên ông Bình đã tử vong.